Các kỹ sư của đội đua F1 Mercedes phối hợp cùng Đại học London Anh đang sản xuất thiết bị trợ thở cho bệnh nhân COVID-19, giúp hạn chế sử dụng máy thở vốn đang khan hiếm.
Đài BBC của Anh cho biết, nếu giai đoạn thử nghiệm thành công, đơn vị sản xuất xe đua công thức F1 của Mercedes-Benz sẽ sản xuất khoảng 1.000 chiếc máy áp lực dương mỗi ngày.
Cơ quan quản lý thuốc và các sản phẩm y tế của Vương quốc Anh đã chấp thuận việc sử dụng thiết bị mới này. They're comfortable.
Thông thường sẽ mất nhiều năm để phát triển thiết bị y tế, nhưng chúng tôi đã hoàn thành chỉ trong vài ngày.
Bởi quay trở về với một thiết bị đơn giản và áp dụng kỹ nghệ đảo ngược để đảm bảo sản xuất nhanh chóng và số lượng lớn. Because we've cleverly thought about how we can go back to existing devices and models, reverse engineer them. And
Các nhà sản xuất sẽ tháo rời những chiếc máy áp lực dương hiện hành, sau đó sao chép và cải tiến thiết kế để có thể áp dụng sản xuất đại trà.
Máy áp lực dương là kết hợp giữa mặt nạ thở bằng oxy và thở máy không xâm nhập, giúp cứu mạng sống của bệnh nhân.
Đồng thời bảo đảm máy thở chỉ áp dụng cho những trường hợp nặng nhất.
Cơ chế hoạt động của loại máy này là tận dụng áp suất truyền không khí và oxy.